Sáng nay ngày 27 tháng 5, Tỉnh ủy Phú Yên đã tổ chức lễ phát động giải báo chí về xây dựng Đảng năm 2019.
Công bố thời gian tiếp nhận tác phẩm dự thi từ tháng 5 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Giải lần này góp phần quan trọng trong tuyên truyền công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, tích cực đấu tranh chống diễn biến hòa bình.
Phản bác các quan điểm sai trái, luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Phát hiện, phòng ngừa, đấu tranh chống tiêu cực, tham nhũng, cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trong tỉnh ra sức thi đua thực hiện thắng lợi các chỉ thị, nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp từ trung ương đến địa phương.